Thưa quý vị, liên quan vụ nam sinh lớp 8 bị tấn công nguy kịch ở Hà Nội.
Luật sư cho rằng việc đánh giá trách nhiệm pháp lý của sự việc cần thực hiện cẩn trọng.
Khách quan, toàn diện nhằm tránh oan sai, nhưng đồng thời phải đảm bảo không được bỏ lọt tội phạm.
Theo luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Nhìn nhận dưới góc độ xã hội, đây là sự việc rất đáng tiếc khi chỉ từ một xô xát nhỏ trong đời sống hàng ngày.
Mà dẫn đến hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Việc nam sinh Trương Văn Minh bị công an quận Long Biên khởi tố bắt tạm giam là lời cảnh cáo đanh thép.
Lời cảnh tỉnh cho những cá nhân có xu hướng thích giải quyết những mâu thuẫn xung đột bằng chân tay.
Dưới góc độ pháp lý, ông Cường nhìn nhận với những tình tiết hiện được công an cung cấp.
Việc bước đầu xem xét trách nhiệm của Minh về tội cố ý gây thương tích.
Điều 134 Bộ Luật Hình sự 2015 là có cơ sở.
Tiếp đó, cơ quan điều tra sẽ tiếp tục củng cố lời khai của Minh và thực hiện các hoạt động tố tụng khác.
Nhằm củng cố tài liệu, chứng cứ để làm rõ chính xác trách nhiệm pháp lý của nam thanh niên.
Về trách nhiệm của em trai Minh là Ca, luật sư Hoàng Trọng Giáp, giám đốc công ty luật Hoàng Sa.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Theo điều 12 Bộ luật hình sự 2015, độ tuổi tối thiểu phải chịu trách nhiệm hình sự là 14 tuổi.
Với trường hợp người dưới 14 tuổi thực hiện các hành vi.
Có dấu hiệu phạm tội, việc xử lý hình sự sẽ không được nhắc tới.
Tuy nhiên có thể áp dụng các biện pháp giáo dục tại địa phương.
Đối chiếu trường hợp trên, luật sư Giáp cho biết trước tiên do K chưa đủ 14 tuổi.
Trách nhiệm hình sự sẽ không được bàn tới, tuy nhiên cơ quan chức năng vẫn sẽ tiến hành lấy lời khai.
Xác minh vai trò của Ca trong vụ án để đánh về tính chất, mức độ hành vi của thiếu niên này.
Trong trường hợp kết quả xác minh cho thấy hành vi của Ca có dấu hiệu phạm tội rất nghiêm trọng.
Hoặc đặc biệt nghiêm trọng, có thể áp dụng biện pháp giáo dục tại địa phương.
Hoặc nặng hơn là đưa vào trường giáo dưỡng.
Về trách nhiệm của bố nghi phạm Minh là anh TVT.
Theo tài liệu hiện có, người này chở Minh và Ca tới sân đình Lệ Mật.
Rồi bảo các con đi vào xem ai bắt nạt ca.
Khi thấy Minh tấn công Đê ngã ra đất, anh Tê đã vào căn ngăn rồi chở các con về nhà.
Quay lại sân đình thấy D có biểu hiện choáng, anh Tê chở nạn nhân vào cấp cứu tại bệnh viện.
Bình luận về trách nhiệm của anh Tê, luật sư Quách Thành Lực, giám đốc công ty luật Pháp Trị.
Nhìn nhận hoàn toàn chưa có cơ sở xem xét trách nhiệm hình sự đối với anh Tê.
Tuy nhiên, luật sư nhấn mạnh đây mới là lời khai ban đầu.
Chưa thể hiện một cách toàn diện, khách quan vụ việc.
Do đó, cơ quan điều tra sẽ tiếp tục tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm xác minh bản chất, làm rõ vai trò của anh Tê trong vụ án.
Tuy nhiên do anh Tê là bố của Minh, người này có trách nhiệm bồi thường dân sự.
Cho gia đình phía bị hại.
Việc bồi thường sẽ dựa trên tài liệu hiện có của Minh.
Đối với phần nghĩa vụ bồi thường nằm ngoài phạm vi giá trị tài sản của Minh.
Thì anh Tê có trách nhiệm bồi thường thay cho con trai.
Ngày 1 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục phiên xét xử đối với bị cáo Trương Mỹ Lan và các đồng phạm.
Trong phần tranh luận, hầu hết các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội như cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Tuy nhiên, các bị cáo đều cho rằng bản thân chỉ là người làm công ăn lương.
Làm theo chỉ đạo của cấp trên.
Nhiều bị cáo còn khẳng định khi biết sai đã không đồng tình và có phản ứng lại với các chỉ đạo đó.
Theo cáo buộc, giữ vai trò trưởng ban kiểm soát SCB từ ngày 17 tháng 4 năm 2019 đến ngày 7 tháng.
Bị cáo Lưu Quốc Thắng đã buông lỏng quản lý, không thực hiện đúng, đầy đủ chức năng nhiệm vụ quy định của ban kiểm soát.
Thiếu kiểm tra giám sát hoạt động cấp tín dụng của ngân hàng SCB.
Nên đã không phát hiện, ngăn chặn kịp thời, có biện pháp xử lý đối với các sai phạm của SCB.
trong việc hợp tác
Hợp thức hồ sơ cho vay, giải ngân 652 khoản vay, gây thiệt hại cho SCB hơn 344.000 tỷ đồng.
Với sai phạm này, bị cáo Thắng bị Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt 3 năm tù về tội.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bào chữa cho bị cáo Thắng, luật sư không tranh luận về tội danh.
Nhưng đề nghị hội đồng xét xử xem xét về cáo buộc thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng quản lý, không ngăn chặn kịp thời để Trương Mỹ Lan rút tiền của SCB.
Theo luật sư, trong thời gian làm việc tại SCB.
Bị cáo phát hiện rất nhiều sai phạm nên đã làm hàng chục báo cáo tình hình hoạt động.
Nêu các kiến nghị để hội đồng quản trị chỉ đạo các chi nhánh, phòng ban liên quan.
Giám sát chặt chẽ nguồn vốn, nguồn trả nợ của khách hàng.
Nhưng không được hội đồng quản trị SCB xem xét.
Ngoài ra, quá trình công tác bị cáo còn chủ động đề xuất phải xem xét lại tiến độ thực hiện một số dự án.
Bất động sản là tài sản đảm bảo cho các khoản vay để kịp thời phát hiện những sai sót trong ngân hàng.
Bị cáo còn có ý kiến văn bản báo cáo.
Gửi hội đồng quản trị xem xét định giá tài sản, giá trị tài sản thực tế nhưng không được xem xét.
Hoặc báo cáo về việc một số khoản vay có giá trị tài sản đảm bảo được định giá cao hơn thực tế.
Ban kiểm soát đề nghị xem xét định giá lại phù hợp, đề nghị khách hàng bổ sung tài sản đảm bảo.
Thậm chí từ tháng 2 năm 2022 khi bị phát hiện ung thư giai đoạn cuối.
Phải nằm điều trị trong bệnh viện nhưng bị cáo Thắng vẫn tiếp tục làm văn bản báo cáo.
Những bất thường tại SCB với hội đồng quản trị.
Bào chữa cho bị cáo Nguyễn Huỳnh Lan Chi, nguyên phó giám đốc phòng tái thẩm định ngân hàng SCB.
Luật sư rằng bị cáo chỉ là người làm công, ăn lương.
Tuy nhiên, khi phát hiện thấy cấp trên chỉ đạo sai pháp luật.
Bị cáo đã phản đối, không đồng ý thực hiện nên đã để xảy ra mâu thuẫn với cấp trên.
Là bà Nguyễn Phương Hồng hiện đã tử vong.
Theo luật sư, do nhận thức được việc làm sai trái cuối năm 2017.
Bị cáo Lan Chi đã 3 lần viết đơn xin nghỉ việc nhưng không được chấp thuận.
Để tạo áp lực, bị cáo đã chọn cách không ký.
Tờ trình xin phép duyệt các hồ sơ vay trong 6 tháng để gây áp lực cho cấp trên.
Buộc phải cho mình nghỉ việc.
Sau khi nghỉ việc, bị cáo Chiêm Minh Dũng, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Còn liên tục gọi điện thoại yêu cầu Lan Chi quay trở lại SCB để ký hợp thức hóa các hồ sơ khoản vay.
Mà trước đây không chịu ký.
Tuy nhiên, Lan Chi cương quyết không quay lại ký mà quyết định đổi số điện thoại khác.
Luật sư dẫn chứng đây là một tình tiết đặc biệt quan trọng.
Thể hiện thái độ bị cáo không đồng ý với chỉ đạo của cấp trên.
Đồng thời luật sư mong hội đồng xét xử lưu tâm khi xem xét trách nhiệm hình sự đối với bị cáo Chi.
Ngày 1 tháng 4, Công an Hà Nội thông tin Công an huyện Phúc Thọ đã tạm giữ hai đối tượng.
CTV và PDH đều sinh năm 2006, trú tại xã Phú Đông, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Để điều tra về hành vi cướp điện thoại iPhone 15 của nữ shipper.
Trước đó vào ngày 27 tháng 3 năm 2024, Công an huyện Phúc Thọ tiếp nhận trình báo của chị H.
Sinh năm 1994, trú tại Hiệp Thuận, Phúc Thọ về việc.
Chiều ngày 22 tháng 3, khi mà đang đi giao hàng đến đoạn đường gần cửa hàng điện máy xanh thuộc xã Tam Hiệp.
Chị Hát bị hai đối tượng đi xe máy Yamaha Exciter không biển số vượt lên, giật chiếc điện thoại iPhone 15 Pro Max.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện đã tập trung lực lượng khẩn trương điều tra xác minh.
Bắt giữ hai đối tượng gây án là CTV và PDH, đều sinh năm 2006, trú tại xã Phú Đông, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, cả hai đối tượng đã khai nhận hành vi.
Cướp giật chiếc điện thoại, Hát là người cầm lái, còn V thì ngồi sau giật chiếc điện thoại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phúc Thọ đã thu giữ chiếc xe máy Exciter Yamaha không biển số.
Mà hai đối tượng sử dụng làm phương tiện đi cướp giật tài sản và thu hồi được chiếc điện thoại iPhone 15 Pro Max.
Tối 31 tháng 3 phát hiện chốt cảnh sát giao thông trên đường Hoàng Sa, quận Nhất, tp hcm.
Một người phụ nữ lái xe vào hẻm trốn liền bị tổ công tác phát hiện, đuổi theo để giữ lại kiểm tra.
Lập biên bản xử phạt 7 triệu đồng.
Cụ thể, tối ngày 31 tháng 3, chị TTNN sinh năm 1989, quê Thừa Thiên Huế, lái xe máy chở bạn từ nhà ở phường Cát Lái.
Thành phố Thủ Đức đến nhà hàng trên đường Hoàng Sa, phường Tân Định, quận 1 ăn tối.
Trước khi tiễn bạn về quê lúc 21 h 45 phút sau khi uống 3 lon bia, chị N lái xe chở bạn qua cầu Trần Khánh Dư.
Để về khách sạn trên đường Phan Xích Long, quận Phú Nhuận ngủ lại.
Vừa đến đầu cầu, chị N phát hiện tổ.
Công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 1 đang kiểm tra nồng độ cồn, liền lái xe vào hẻm trốn.
Tuy nhiên, tổ công tác phát hiện chị N bỏ chạy, liền đuổi theo chặn xe đưa về chốt.
Tại đây, nữ tài xế có nồng độ cồn ở mức 0,5 mg trên lít khí thở, bị tổ công tác lập biên bản xử phạt 7 triệu đồng.
Tước bằng lái 23 tháng, tạm giữ xe 7 ngày.
Chị N cho biết vì sợ cảnh sát giao thông kiểm tra nồng độ cồn.
Nên khi nhậu xong, chị đến khách sạn cách nhà hàng hơn 1 km.
Để ngủ lại. Chỉ không ngờ vừa ra khỏi quán đã bị cảnh sát giao thông kiểm tra.
Khoảng 15 phút sau, anh SHB sinh năm 2002 quê Trà Vinh lái xe máy chở bạn đến đường Hoàng Sa có biểu hiện không tỉnh táo.
Cũng bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 1 dừng phương tiện kiểm tra.
Anh P có nồng độ cồn mức 0,625 mg trên lít khí thở, bị tổ công tác lập biên bản xử phạt 7 triệu đồng.
Nam tài xế cho biết anh là nhân viên một cửa hàng điện thoại ở quận 1.
Anh cùng đồng nghiệp nhậu chia tay một người bạn.
Trên đường về phòng trọ cách quán nhậu 2 km bị cảnh sát giao thông kiểm tra.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 1 cho biết, sau thời gian quyết liệt kiểm tra nồng độ cồn.
Số người tham gia giao thông vi phạm về hành vi này trên địa bàn giảm hẳn.
Cảnh sát giao thông kiểm tra mỗi đêm hàng trăm trường hợp nhưng chỉ phát hiện vài tài xế vi phạm.
Ngoài việc chấp hành nghiêm luật nồng độ cồn, người dân khi đi lái xe ra đường cần tuân thủ tốc độ.
Chú ý quan sát, đi đúng phần đường và làn đường, đội nón bảo hiểm, như vậy mới bảo vệ được bản thân và người xung quanh.
Thưa quý vị, mới đây vụ nữ sinh lớp 10 bị bạn tấn công ngay tại khu nội trú của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên.
Huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Đến nay nhớ lại những gì đã trải qua, MT vẫn chưa hết hoảng sợ.
Ngày 31 tháng 3, Công an xã Đắc Pét, huyện Đắc Rây, tỉnh Con Tum cho biết.
Đã mời những người tham gia tấn công nữ sinh lớp 10 ngay tại khu nội trú của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Đắk Rây lên làm việc.
Sau 4 ngày bị tấn công, em MT, học sinh lớp 10 tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Đắk Rây, vẫn chưa hết hoảng sợ với những gì đã xảy ra.
Em MT kể rằng, khi em đang ở khu nội trú của trường thì bị nhóm nữ sinh trường khác xông vào thay nhau động tay động chân rồi bắt xin lỗi.
Nạn nhân cho biết đã rất hoảng sợ, tấn công xong các bạn còn bắt em xin lỗi, nhưng các bạn không chấp nhận, vẫn ra tay với em.
Được biết, em MT có hoàn cảnh gia đình rất khó khăn khi mồ côi cha mẹ, bị bệnh thần kinh.
Hiện tại, em MT sống chung với ông bà ngoại.
Ông ngoại của nạn nhân cho hay, khi thấy clip cháu ngoại bị tấn công đưa lên mạng xã hội, ông rất đau xót nên vội vàng tìm đến trường đưa cháu về nhà.
Khi được cơ quan công an mời lên làm việc, những nữ sinh tham gia tấn công MT đã tỏ ra rất hối hận về vụ việc, cam đoan không tái phạm.
Mah, một trong những người tham gia tấn công nạn nhân nói rằng đã thấy có lỗi và rất ân hận về những gì đã gây ra cho MT.
Nữ sinh này cũng mong nạn nhân MT và gia đình tha lỗi.
Ngày 31 tháng 3, Công an xã Quỳnh Thạch, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An xác nhận khoảng 18 h ngày 30 tháng 3.
Một số người dân lưu thông trên địa bàn phường Hải Ninh, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện hot girl Bella đang điều khiển xe máy đi nhầm của dân nên tìm cách giữ lại, trình báo công an, đồng thời điện thoại thông báo cho chủ xe.
Trước đó, Công an xã Quỳnh Thạch đã phát thông báo truy tìm một người phụ nữ có biệt danh trên mạng xã hội là Hot Girl Bella.
Vị công an xã Quỳnh Thạch cho biết, chiếc xe máy mà hot girl Bella lấy của người dân được bàn giao lại cho chủ xe là ông Nguyễn Việt Anh ở xã Quỳnh Thạch.
Được biết, Hot Girl Bella là một người tâm lý không ổn định, khi đi trên đường hễ thấy cái gì sơ hở của người dân là lấy.
Trước đó vào chiều 29 tháng 3, ông Nguyễn Việt Anh phát hiện chiếc xe máy dựng trong nhà hàng của gia đình biến mất.
Trích xuất camera, gia đình ông Anh phát hiện xe máy bị một người phụ nữ lạ lấy trộm.
Ông Việt Anh đã trình báo với công an địa phương và đăng tải đoạn video trích xuất từ camera an ninh nhờ cộng đồng mạng giúp truy tìm kẻ trộm xe.
Qua đó phát hiện, đối tượng chính là hot girl Bella, nhân vật gây xôn xao mạng xã hội nhiều năm qua bởi phong cách ăn mặc kỳ dị và tính khí thất thường.
Ngày 31 tháng 3, Công an huyện Yên Định, Thanh Hóa cho biết, đơn vị đã tạm giữ hình sự tài xế Cao Văn Tuấn, sinh năm 1985.
Chú thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó, người này đã điều khiển xe container đi vào đoạn cao tốc cấm xe hạng nặng.
Khi bị lực lượng chức năng kiểm tra, tài xế Tuấn không chấp hành hiệu lệnh mà tiếp tục tông vào xe tuần tra của cảnh sát giao thông.
Trước đó, trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông, tổ công an thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phát hiện xe container Cao Văn Tuấn.
Điều khiển đi vào cao tốc Mai Sơn quốc lộ 45 thuộc đoạn đường cấm phương tiện trên 10 tấn.
Khi cảnh sát ra tín hiệu dừng xe, Tuấn không chấp hành, tiếp tục điều khiển xe máy chạy thêm khoảng 5 km. Đến vị trí có làn dừng khẩn cấp mới dừng lại.
Khi Tuấn xuống xe, tổ công tác thông báo lỗi và yêu cầu xuất trình giấy tờ xe.
Tuấn không chấp hành mà tiếp tục lái xe, lạng lách đánh võng, tông vào xe cảnh sát giao thông, khiến phần đuôi xe của lực lượng cảnh sát bị hư hỏng.
Đến đoạn đường thuộc địa phận xã Định Công, huyện Yên Định, Thanh Hóa, Tuấn mới dừng xe. Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra, làm rõ.
Mới đây, thông tin một nhóm đối tượng điều khiển xe máy ở Hải Dương lạng lách đánh võng, bốc đầu rồi đăng lên mạng xã hội khoe thành tích, đang nhận về nhiều phản ứng trái chiều từ dư luận.
Sự việc xảy ra vào khoảng 22 giờ tối ngày 29 tháng 3. Theo đó, nhóm thanh niên trên gồm 5 người chạy xe máy lạng lách đánh võng ở tuyến đường khu vực vòng xuyến cạnh tòa nhà 25 tầng ở thành phố Hải Dương.
Nhóm này chạy xe với tốc độ cao, đầu không đội mũ bảo hiểm, bốc đầu xe rất nguy hiểm và live stream trên trang cá nhân gây mất an toàn giao thông, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Đáng chú ý, trong nhóm các đối tượng có hai thanh niên mặc đồ đen điều khiển xe máy hiệu Honda mang biển kiểm soát 34B4 81365 liên tục đu người ra sau, thực hiện hành vi bốc đầu khiến những người tham gia giao thông khác hoang mang.
Sự việc đang được người dân địa phương thông tin đến cơ quan báo chí và công an thành phố Hải Dương. Công an thành phố Hải Dương đã tiếp nhận sự việc và sẽ triệu tập đối tượng liên quan lên cơ quan điều tra để làm rõ.
Thưa quý vị, đêm 30 tháng 3 vừa qua, Phòng Cảnh sát Cơ động Công an thành phố Hải Phòng tiếp tục triển khai lực lượng tuần tra vũ trang phòng chống xử lý hành vi điều khiển phương tiện tốc độ cao, lạng lách đánh võng, phóng nhanh vượt ẩu trên địa bàn huyện An Dương, quận Lê Chân và quận Ngô Quyền.
Kết quả, Phòng Cảnh sát cơ động đã phát hiện xử lý 6 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tại địa bàn huyện An Dương, trường hợp vi phạm là Nguyễn Đức Tê, sinh năm 2004, nơi cư trú xã Đồng Thái, An Dương, Hải Phòng, điều khiển xe mô tô 15B2.
Tê vi phạm nhiều lỗi: điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, chờ người ngồi trên xe không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu bên trái người điều khiển, không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe mô tô.
Ở quận Lê Trân, cảnh sát phát hiện Nguyễn Hoàng L, sinh năm 2006, nơi cư trú Hào Khê, quận Lê Trân, Hải Phòng, điều khiển xe mô.
Tô 34B5 00099 vi phạm lỗi điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, chờ người ngồi trên xe không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu bên trái người điều khiển, không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe mô tô.
Ba trường hợp vi phạm ở quận Hồng Bàng gồm Bùi Tuấn M sinh năm 2007, trú phường Cầu Đất, quận Ngô Quyền, điều khiển xe mô tô 15B3 46600, không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu bên trái người điều khiển.
Không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe mô tô.
Đào Anh Quy sinh năm 2006, chú Kiều Sơn, Hải An, điều khiển xe mô tô 15S1 06246, chở một người ngồi sau vi phạm lỗi điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, chở người ngồi trên xe không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu bên trái người điều khiển, không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe mô tô.
Lê Việt Tê sinh năm 2007, chú phố Mê Linh, quận Lê Trân, điều khiển xe mô tô.
15B4 41427 vi phạm lỗi điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, chờ người ngồi trên xe không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu bên trái người điều khiển, không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe mô tô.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
Lời khai đối tượng Châu Văn Cu, 39 tuổi, ngụ thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Để điều tra làm rõ vụ án sát hại người xảy ra vào tối 30 tháng 3.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 19 h 30 phút ngày 30 tháng 3, trong lúc Lê Kim Toàn, 40 tuổi.
ngụ thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, đang ở tròi dãy của một người dân.
Ở thôn 2 xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng, thì Châu Văn Cu cũng đi tới đây tìm bạn.
Khi tới nơi thấy Toàn đang lớn tiếng với mọi người trong tròi rẫy nên cu vào căn ngăn.
Nhưng bất ngờ Toàn quay lại gây sự với Cu, bị Toàn dùng nón bảo hiểm đánh liên tiếp vào người.
Cu chạy vào trong tròi, cầm dao lao vào Toàn, khiến anh này gục ngã xuống đất tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Cu đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi.
Vụ án đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ngày 31 tháng 3, tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cho biết.
Đơn vị vừa bắt tạm giam Huỳnh Thanh Trung, 38 tuổi.
Chuyên viên phòng tư pháp huyện Ngọc Hiển, Cà Mau.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Cũng đã bắt tạm giam Nguyễn Minh Đương, 48 tuổi.
Chủ cơ sở đóng tàu Đương Dúng, ngụ thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, Cà Mau.
Để điều tra hành vi đưa hối lộ.
Trong quá trình điều tra, xác minh một phương tiện tàu cá giấu trang thiết bị giám sát hành trình.
Thì phát hiện có việc nhiều hợp đồng khống mua bán tàu cá để hợp thức hóa hồ sơ đăng kiểm.
Nên vụ việc được tách riêng ra để điều tra. Vào cuộc điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Huỳnh Thanh Trung đã nhiều lần nhận tiền của Nguyễn Minh Đương.
Để chứng thực các hợp đồng mua bán tàu cá, dù biết các hợp đồng này là khống.
Mỗi hồ sơ chứng thực, Trung nhận từ 3 đến 4 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau tiếp tục mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ.
Và đưa hối lộ xảy ra trong lĩnh vực chứng thực hợp đồng mua bán tàu cá.
Đăng kiểm tàu cá tại địa bàn tỉnh Cà Mau.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Mời quý vị theo dõi ngay sau đây. Sáng mùng 1 tháng 4, Công an thành phố Hà Nội cho biết Công an phường Trung Sơn Trầm, thị xã Sơn Tây nhận được đơn.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xảy ra trên địa bàn phường.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 19 h ngày 31 tháng 3.
Người dân phát hiện một người đàn ông tử vong tại nhà trọ trên đường Tố Hữu, phường Khánh Xuân.
Sự việc sau đó được người dân trình báo cơ quan chức năng.
Bước đầu nạn nhân được xác định là ông PTS 44 tuổi, trú tại huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Tiếp nhận thông tin, cơ quan chức năng đã có mặt tiến hành công tác khám nghiệm.
Làm rõ nguyên nhân tử vong của nạn nhân.
Được biết ông S sinh sống một mình trong căn phòng trọ nhỏ, đời sống rất khó khăn. Khoảng 20 giờ 30 phút ngày 31 tháng 3, ông.
NTT ngụ tại ấp Rạch Bùn, xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông thông báo cho đồn biên phòng Tân Thành.
Bộ đội Biên phòng Tiền Giang về việc cha của ông là NVH ngụ cùng địa phương phát hiện một khối hình hộp.
Quấn băng keo đen một đầu, có buộc một đoạn dây màu trắng đen trôi giạt trên biển và được ông Hát kéo vào bờ đê biển.
Kiểm tra tại hiện trường, Bộ đội Biên phòng Tiền Giang phối hợp với phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Tiền Giang.
Mở lớp băng keo đen của khối hình hộp thì phát hiện một túi xách màu xám có quai đeo.
Bên trong túi xách có chứa 29 bánh hình khối chữ nhật, mỗi bánh có trọng lượng khoảng 1 kg.
Bên ngoài các bánh được cuốn nhiều lớp ni lông màu xám, bên trong chứa tinh thể dạng rắn màu trắng nghi là ma túy.
Trước đó khoảng 14 h 30 ngày 31 tháng 3, trong lúc đi lượm ve chai tại khu vực rừng phòng hộ thuộc ấp Xóm Dãy.
Xã Kiểng Phước, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang, hai người dân phát hiện, trình báo và giao nộp cho công an xã Kiểng Phước.
Huyện Gò Công Đông 3, bánh hình khối chữ nhật nghi là ma túy.
Như vậy đến thời điểm này, tỉnh Tiền Giang đã phát hiện khoảng 84 kg nghi ma túy trôi giạt vào bờ biển Gò Công.
Bộ đội biên phòng Tiền Giang đã bàn giao toàn bộ tang vật trên cho cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Tiền Giang thụ lý, điều tra theo thẩm quyền.
Mới đây, xét đề nghị của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, ý kiến thẩm định của Hội đồng Di sản Văn hóa Quốc gia.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã đồng ý đệ trình UNESCO xem xét đưa di sản văn hóa phi vật thể Mo Mường vào danh sách.
Di sản văn hóa phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp và di sản văn hóa phi vật thể nghệ thuật trèo và danh sách.
Di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam chủ trì, phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch làm các thủ tục cần thiết.
Để gửi hồ sơ di sản tới UNESCO, bảo đảm thời gian theo quy định của Công ước về bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể.
Và pháp luật về di sản văn hóa.
Được biết, Mo Mường là hoạt động diễn xướng dân gian được thể hiện trong các nghi lễ gắn với đời sống tín ngưỡng tâm linh của người Mường.
Không gian tổ chức các hoạt động diễn xướng và lời mo được diễn ra trong đời sống cộng đồng và trong từng gia đình tổ chức một nghi lễ.
Chủ thể thực hành mo mường là các thầy mo.
Thầy Mo là người nói, đọc, hát.
Các bài mo khi làm lễ. Mo Mường bao gồm rất nhiều bài mo, đoạn mo được sử dụng trong từng nghi lễ cụ thể.
Nghệ thuật chèo là loại hình nghệ thuật sân khấu dân gian của người Việt, phát triển mạnh và phổ biến ở đồng bằng sông Hồng.
Cùng hai khu vực lan tỏa là Trung du miền núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Chèo mang tính quần chúng và thường gắn với các lễ hội dân gian.
Vào ngày 22 tháng 2 âm lịch hàng năm, người dân vùng biển xã Ngư Lộc, huyện Hậu Lộc, Thanh Hóa lại tổ chức lễ hội cầu ngư thu hút hàng vạn người tham dự.
Theo các vị cao niên trong làng, lễ hội cầu ngư ở vùng Diêm Phố xưa, nay là xã Ngư Lộc, xuất hiện từ thời Lê.
Trải qua nhiều thế kỷ, lễ hội này vẫn được nhân dân bảo tồn và phát huy giá trị.
Với người dân Ngư Lộc, đây là lễ hội lớn nhất trong năm, đồng thời cũng là lễ hội lớn nhất và đặc trưng nhất vùng ven biển xứ Thanh.
Được tổ chức thường xuyên hàng năm vào ngày 22 đến 24 âm lịch.
Theo người dân địa phương, việc làm Long Châu là quan trọng nhất vì đây là vật thiêng dùng để cúng tế chính trong suốt thời gian diễn ra lễ hội.
Long Châu là một chiếc thuyền rồng được làm bằng luồng, nứa, giấy màu, xốp.
Chiếc thuyền hình rồng mô phỏng chức năng và quyền lực của thần vùng sông biển, cùng với đó là những lễ vật cùng với lời thỉnh nguyện của người dân.
Mong phù hộ cho họ trong cuộc sống trên biển khơi.
Thông lệ sáng 21 tháng 2 âm lịch, các đền chùa ở trong xã đều lần lượt được mở cửa, bắt đầu các thủ tục thắp hương dâng lễ.
Đến sáng 22 tháng 2, các đội tế phường Bát Âm, phường Khiêng Kiệu và các bản hội, hội đồng kỳ mục, các chức sắc trong làng có mặt tại đền Thánh Cả.
Làm thủ tục rước kiệu, kiệu được rước đến trung tâm văn hóa xã làm lễ tế cầu mát, cầu an.
Lễ hội diễn ra đến chiều ngày 24 tháng 2 thì kết thúc bằng lễ hóa tiễn Long Châu về biển.
Trong các ngày diễn ra phần lễ, song song với đó là phần hội, sôi động với nhiều trò diễn như là trò câu mực, thi đan lưới, thi hò đối, thi đánh cờ người.
Lễ hội cầu ngư có ý nghĩa rất lớn về mặt tâm linh, văn hóa vùng biển, nhất là với người dân Ngư Lộc, do đó thu hút hàng vạn người đến tham gia.
Lễ hội cầu ngư xã Ngư Lộc được Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia từ ngày 11 tháng 9 năm 2013.
Đây được xem là lễ hội cầu ngư lớn nhất ở tỉnh Thanh Hóa. Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác.